Người ta bàng hoàng bởi từ nạn nhân, người vợ bỗng chốc trở thành tội phạm khi kéo theo nhiều người trong gia đình hai bên nội ngoại vào cuộc.
Đây là một trong những vụ đánh ghen có cái kết đắng nhất bấy lâu nay ở Quảng Ninh.
Khi bố mẹ chồng, anh chị em của cả hai bên lên tới gần 10 người tham gia đánh ghen.
Chửi bới, lột đồ, kéo cô gái từ nhà trọ ra đường, quay clip tung lên mạng.
Bước đầu đã có 4 người trong gia đình bị khởi tố về tội làm nhục người khác.
Giọt nước mắt, sự hối hận của Đinh Thị Hồng Thúy, 24 tuổi.
Trú tại phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, đã quá muộn.
Khi giờ đây bên mình sẽ phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Thúy bị khởi tố vì đã cùng với cả gia đình đánh ghen.
Tại nhà trọ ở tổ 8 khu 1, phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Chứng kiến chồng mình là anh Phạm Quang V, 28 tuổi.
Cùng chị Trần Thị G, 25 tuổi ở Nghệ An, cặp kè với nhau một thời gian.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 7 năm 2024.
mười tám, Thúy cùng gần 10 người gồm cả bố mẹ chồng, các anh chị em trong gia đình hai bên.
Kéo đến nhà trọ nơi cô gái kia đang ở.
Sau khi gõ cửa phòng trọ, chồng ra mở cửa.
Cả nhà đã xông vào lôi chị G ra dùng tay chân.
Ống kẽm đánh đập, lột quần, giật tóc, chửi bới.
Sau đó, cả nhóm kéo cô gái để trần nửa người dưới ra đường.
Dưới sự chứng kiến của nhiều người dân.
Rồi tiếp tục đánh chửi, quay clip phát tán lên mạng.
Theo công an thành phố Hạ Long, ngay khi nhận được thông tin.
Đội điều tra tổng hợp đã bắt tay vào cuộc xác minh.
Thúy cùng nhiều người trong gia đình đã thực hiện hành vi đánh ghen.
Một cách quá kích động.
Sự việc sau đó phát tán rộng rãi trên mạng.
Để lại vết sẹo dài cho người trong cuộc.
Và cũng là lý do mà cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Bước đầu khởi tố 4 bị can về tội làm nhục người khác.
Gặp Thúy tại cơ quan điều tra.
Người phụ nữ cúi mặt với những giọt nước mắt ân hận.
Từ nạn nhân, Thúy đã trở thành bị can.
Không những không cứu vớt được hạnh phúc.
Mà còn khiến cho gia đình tan nát.
kéo theo ba người khác vào tù.
Và tới đây còn có những người liên quan khác vào vòng lao lý.
Đánh ghen về, mọi người góp ý.
Em và cả gia đình rất ân hận.
Nếu như trên đời này có chữ nếu.
Thì em sẽ không sang đó nữa.
Sẽ không phải nhìn thấy cảnh đau lòng như thế.
Gia đình vì bản thân em mà bị liên lụy nhiều như thế.
Nếu như hôm đó em bình tĩnh hơn.
Không để tình cảm với chồng nhiều quá.
Thì sẽ không xảy ra sự việc.
Ngày hôm sau, cả gia đình em đều lên hợp tác với cơ quan công an.
Để nói lên sự thật, nhận cái sai của mình.
Chỉ mong được sự khoan hồng của pháp luật.
Em cũng mong muốn cơ quan công an điều tra.
là một cơ quan công an điều tra
Do cũng như nguyên nhân làm sao.
Mà cả gia đình em phải như thế.
Thúy vừa khóc vừa nói.
Theo Thúy thì chồng thường xuyên đi đêm về hôm.
Ba tháng nay thì ăn ở với chị G nên cô rất tức giận.
Việc này cả gia đình đều biết.
Ngày bốn tháng 7, biết chồng đang ở cùng bồ trong nhà trọ.
Thì cơn ghen lên tới đỉnh điểm.
Thúy cùng với bố mẹ chồng và đại gia đình.
Sang bắt quả tang, dằn mặt tình địch.
Nhưng Thúy không ngờ rằng hành vi của mình và người thân.
Đã vi phạm pháp luật.
Nếu biết cái kết đắng như hôm nay.
Thì cô sẽ không hành động như thế.
Là người chứng kiến cảnh tượng đánh ghen.
Ông Vũ Văn Thường, khu 1B phường Cao Thắng.
Thành phố Hạ Long cho biết.
Tôi đang ăn cơm trong nhà, nghe có tiếng người kêu.
Tôi chạy ra thấy rất đông đang đánh một cô gái.
Lột hết quần áo của cô ấy ra.
Hành vi như vậy là không nên, là làm nhục người khác.
Xã hội ta không thể chấp nhận hành vi đó.
Cần phải xử lý để rút ra bài học kinh nghiệm cho người khác.
Ba hot girl hầu tòa vì.
Lột đồ, bôi ớt bột.
Và đổ nước mắm chủ tiệm spa giữa phố.
Hoa, Linh và Dung, chú tại thành phố Thanh Hóa.
Bị tòa án đưa ra xét xử.
Về hành vi lột quần áo, bôi ớt bột.
Và đổ nước mắm lên người chủ tiệm spa.
Để đánh ghen giữa phố.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thanh Hóa.
đầu năm hai nghìn mười tám
Hai nghìn mười tám, Nguyễn Thị Hoa, sinh năm một nghìn.
1983, trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Nghe chị gái mình là Nguyễn Thị Liên tâm sự.
Chồng là Tuấn.
hay còn gọi là Tuấn Bồ Câu.
Có quan hệ bất chính với chị Lê Thị Thu G.
Sinh năm 1990.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Chị Liên rất buồn.
Và nhiều lần đòi tự tử khi đọc được tin nhắn.
Giữa Tuấn và G.
Thời gian này, gia đình Hoa bị kẻ xấu ném chất bẩn vào nhà.
Hoa nghi ngờ người ném chất bẩn.
Vào nhà mình là G.
Nên nhiều lần chị này tìm gặp G để nói chuyện.
Hoa có nói chuyện này.
Với Nguyễn Thị Linh, sinh năm 1992.
Cháu gái của Tuấn Bồ Câu.
trú tại phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Biết quan hệ bất chính giữa Tuấn và G.
Chiều ngày 12 tháng 6 năm 2018.
Hoa rủ Nguyễn Thị Linh đi chơi.
Và đi ăn uống.
Rồi mua nước mắm về làm gia vị để hàng bán.
Khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Cả hai đi đến trước số nhà 79.
Đường Cao Thắng.
phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
thì nhìn thấy G đang làm tóc tại tiệm tóc.
Lúc này Phạm Thị Thùy Dung.
Sinh năm 1991.
trú tại phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
gọi điện cho Linh rủ đi chơi.
Linh nói Dung đến số 79.
Đường Cao Thắng có việc.
Dung đến chỗ hẹn gặp Linh.
Và sau đó chị này mua nước uống.
Khoảng 20 h 30 phút cùng ngày.
Thấy chị G từ trong quán tóc bước ra.
Hoa chạy lại túm tóc kéo G ngã.
Ra đường Cao Thắng.
Nguyễn Thị Linh dùng tay cào vào mặt G.
Rồi lột quần, xé áo chị G.
Dung đi mua nước về thấy vậy.
Cũng chạy lại rằng co với chị G.
Khi quần áo trên người G bị Linh lột bỏ.
Thì Hoa lấy can nước mắm loại 2 lít.
Đổ vào người chị G.
Còn Linh dùng túi ớt bột.
Đổ lên người chị G.
Sau đó, Hoa, Dung và Linh đã bỏ mặc chị G.
Không mặc quần áo, nằm trên đường và ra về.
Chị G được nhân viên cửa hàng.
Đưa vào nhà rửa chất bẩn.
Mặc quần áo rồi đi trình báo công an.
Tiếp đó, chị G đến.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Thanh Hóa.
Điều trị thương tích.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo trên.
Đã trực tiếp xâm hại đến danh dự, nhân phẩm.
Và tính mạng của người khác, gây mất an ninh trật tự.
Kết quả giám định thương tích của chị G.
Không đủ để khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích, tổn hại 6% sức khỏe.
Nên công an thành phố Thanh Hóa.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Các đối tượng Hoa Linh Dung.
Về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
Các bị cáo bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Thanh Hóa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội làm nhục người khác.
Bị cáo bị viện kiểm sát cung cấp.
Truy tố ra trước tòa.
Về tội làm nhục người khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Các bị cáo Nguyễn Thị Hoa 18.
Tháng cải tạo không giam giữ.
Nguyễn Thị Linh 15 tháng cải tạo không giam giữ.
Và Nguyễn Thị Thùy Dung.
Hai tháng cải tạo không giam giữ.
Các bị cáo phải bồi thường cho bị hại.
Lê Thị Thu G 30 triệu đồng.
Mỗi bị cáo 10 triệu đồng.
Trước đó vào tháng 5 năm 2018.
Tại xã Đông Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Một cặp nam nữ trên người.
Không mảnh vải che thân bị trói lại.
Sau đó bị 5 đến 6 người.
Đánh đập hết sức dã man rồi đưa lên mạng.
Ở vụ án này.
Cơ quan điều tra đã khởi tố 6 đối tượng.
Về tội làm nhục người khác.
Trong đó có vợ của người đàn ông bị đánh đập.
Vào tháng 4 năm 2018.
Huỳnh Thị Mỹ Anh, 19 tuổi.
trú tại thành phố Sóc Trăng.
Thấy chồng mình cùng nhóm bạn đang ở phòng trọ.
Của một cô gái trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
thành phố Sóc Trăng nên nổi cơn ghen.
Mỹ Anh đã cùng với một nhóm người.
Xông vào phòng trọ khống chế.
Đánh đập cô gái. Sau đó.
Lột áo, nắm tóc cô gái.
lôi ra đường trước sự chứng kiến của nhiều người.
Do Mỹ Anh đang nuôi con nhỏ.
Nên sau khi ghi lời khai, công an.
Đã cho cô về nhà.
Nhiều người lý giải rằng.
Ghen mới là yêu, nhưng ghen đến mức.
Vi phạm pháp luật thì nó không còn nằm.
Trong giới hạn của phạm trù đạo đức xã hội nữa.
Có những đòn ghen mà khi chứng kiến.
Người ta đều phải rùng mình và hãi hùng.
Hành vi đánh ghen, làm nhục.
Người khác không phải là một giải pháp.
Để níu kéo hạnh phúc gia đình.
Nhiều khi nó còn làm trầm trọng.
Hơn mối quan hệ vợ chồng.
Hậu quả của các vụ đánh ghen.
Là cả hai bên đều bị thiệt hại.
Bên bị đánh ghen bị thiệt hại về thể chất.
Tinh thần, danh dự nhân phẩm.
Bên đánh ghen sẽ bị xử lý theo quy định.
Của pháp luật.
Sau những phút nóng giận hả hê vì đã hạ nhục.
Được đối thủ, nhiều người phụ nữ chọn cách.
Đánh ghen để bảo vệ hạnh phúc gia đình.
Đã vô tình vướng vào vòng lao lý.
Để rồi từ nạn nhân trở thành tội phạm.
Điều quan trọng nhất sẽ là.
Tương lai của những đứa trẻ sẽ ra sao khi gia đình tan vỡ? Cha hoặc.
Mẹ chúng phải chịu một bản án pháp luật.
Hình sự nghiêm khắc do chính hành vi.
Mà mình gây ra.
Đã có rất nhiều cái kết đắng từ đánh ghen.
Nhưng việc đánh ghen vi phạm pháp luật.
Lại vẫn liên tiếp xảy ra.
Nhiều gia đình sau đánh ghen đã tan vỡ.
Người vào tù, người bên ngoài cũng chịu.
Bản án của lương tâm.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật.
Nguyễn Anh và luật sư thành phố Hà Nội.
Thì với trường hợp đánh ghen của Đinh Thị Hồng Thúy.
Thì hành vi đã rõ ràng cấu thành tội.
Làm nhục người khác được quy định.
Tại điều 155 Bộ luật hình sự.
Ngoài hành vi làm nhục, còn có hành vi.
Đưa clip lên mạng xã hội.
Cần làm rõ đối tượng này nếu có động cơ.
Mục đích từ trước để hành hung, làm nhục.
Thì hành vi đó còn là lợi dụng mạng.
Internet để thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng phải chịu trách nhiệm.
Theo khoản 2, điều 154.
Bộ luật hình sự, phải chịu hình phạt.
Cao hơn các đối tượng khác về hành vi.
Làm nhục người khác.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long.
Thì bước đầu đã khởi tố 4 bị can.
và đang tiếp tục điều tra về các hành vi.
Khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bài học đau lòng.
Từ các vụ đánh ghen trên, hy vọng.
Sẽ được mọi người, nhất là những người cùng cảnh.
Rút kinh nghiệm, cần tỉnh táo lựa chọn.
Cách xử lý văn minh trong việc giữ gìn.
Tổ ấm gia đình.
Đại úy Trịnh Đình Quảng, đội điều tra tổng hợp công an.
Thành phố Hạ Long cho rằng.
Những vụ việc như trên, cơ quan công an khuyến cáo.
Đối với hành vi làm nhục người khác.
và cố ý gây thương tích đều bị xử lý.
Nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Người dân không nên sử dụng hành vi bạo lực.
Hoặc hành vi liên quan đến mạng xã hội để giải quyết.
Ghen tuông. Mỗi người trong xã hội.
Cần chọn cho mình một cuộc sống lành mạnh.
Nếu người vợ hoặc chồng.
Phát hiện người bạn đời của mình có hành vi vi phạm.
Pháp luật hôn nhân và gia đình, hãy bình tĩnh.
Sử dụng các biện pháp văn minh.
Viết đơn ra tòa hoặc làm đơn tố giác.
Đến cơ quan công an để giải quyết sự việc.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.